Thực hiện quyết định số 167 năm 2008 của Chính phủ về hỗ trợ làm nhà ở cho hộ nghèo.
Những năm trước đây, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn đã hỗ trợ cho hàng trăm hộ dân.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thì địa phương này đã hỗ trợ sai đối tượng.
Đến nay vẫn chưa thể thu hồi được số tiền đã chi sai.
Từ năm 2009 đến năm 2011, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn đã chi hơn 600 triệu đồng tiền ngân sách nhà nước.
Hỗ trợ cho 45 hộ dân ở thôn Phiêng Luông, xã Công Bằng cải tạo nhà ở.
Tuy nhiên, đến năm 2012, Kiểm toán nhà nước đã kết luận việc chi này là sai đối tượng.
Kiểm toán nhà nước đã yêu cầu huyện Bắc Nạm thu hồi hơn 600 triệu đã hỗ trợ, nộp lại ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên đến nay đã hơn 7 năm trôi qua, huyện Bắc Nẵm vẫn chưa thu hồi được số tiền đã chi sai đối tượng trước đó.
Trước đó là các hộ này cũng đã được hỗ trợ theo cái 78 là hỗ trợ là mỗi hộ 10 triệu đồng trên một hộ. Tuy nhiên trên năm 2009.
2010 thì Bắc Nẵm lại có cái chế độ chính sách là di dân tái định cư về khu thôn Phiêng Luông, xã Công Bằng.
Thì là về toàn là đối tượng là hộ nghèo thì là lại hỗ trợ thêm theo cái quyết định.
Thực tế thì cho đến kết luận của kiểm toán nhà nước thì thu hồi một số cái khoản đã hỗ trợ cho người dân ấy.
Khẳng định rằng là các hộ này là không có điều kiện.
Để mà trả lại theo cái kết luận của thu hồi của kiểm toán nhà nước.
Sau nhiều năm không thể thu hồi do những hộ được hỗ trợ quá khó khăn.
Hiện nay huyện Bắc Nẵm không còn cách nào khác ngoài việc phải xin không thu hồi số tiền đã chi sai này.
Việc không thể thu hồi số tiền hơn 600 triệu đồng đã hỗ trợ cho các hộ dân quá khó khăn là điều dễ hiểu.
Nhưng từ việc chi sai này đã khiến cho hàng chục hộ nghèo khác ở huyện Bắc Nẵm mất đi cơ hội nhận được sự hỗ trợ từ nhà nước.
Do đó, huyện Bắc Nẵm cần làm rõ trách nhiệm của những tập thể cá nhân.
Có liên quan để xảy ra việc hỗ trợ không đúng đối tượng này.